Thì có thể thấy rõ tính chất manh động liều lĩnh của tội phạm ma túy.
Và không chỉ tội phạm ma túy, sự manh động liều lĩnh.
Cũng là tính từ để miêu tả tội phạm hình sự nói chung.
Ở một giai đoạn đặc biệt mà chắc hẳn là trong ký ức của nhiều người dân vẫn còn nhớ mãi.
Chúng tôi đang muốn đề cập đến giai đoạn những năm cuối thập niên 80 của thế kỷ trước.
Khi mà tình hình tội phạm hình sự rất nóng ở nhiều địa phương trong cả nước.
Tại Hải Phòng khi đó thì cái tên H88 đã được nhắc đến như là một mô hình huyền thoại.
Một tập thể anh hùng được ví như quả đấm thép của lực lượng công an.
Đấu tranh mạnh mẽ với tội phạm hình sự giai đoạn đó.
Cậu Mũ Trắng là cái tên thân thuộc được người dân Hải Phòng đặt cho Đại tá Nguyễn Trường Tam.
Nguyên Phó đội trưởng đội H88.
Đội cảnh sát hình sự đặc biệt thành lập năm 1988.
Trực thuộc Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an thành phố Hải Phòng.
Hơn 30 năm đã trôi qua, người đội phó ngày nào.
Vẫn còn nhớ rõ từng kỷ niệm trong nhiệm vụ đấu tranh với tội phạm hình sự tại Hải Phòng.
Con người hạt nhân của H88 khi ấy đã viết nên một huyền thoại.
Xóa sổ hàng loạt băng nhóm tội phạm, thủ đoạn phạm tội nguy hiểm của giang hồ đất cảng.
Trả lại cuộc sống yên bình cho nhân dân.
Nếu mà nghĩ làm để mà khen thưởng thì về cá nhân tôi thì tôi không nghĩ như thế.
Và chắc là cán bộ chiến sĩ cũng không nghĩ, mình chỉ nghĩ.
Là làm sao hoàn thành cái nhiệm vụ của cấp trên giao.
Chỉ sau 2 năm ra đời, H88 đã được lãnh đạo Đảng, Nhà nước phong tặng danh hiệu tập thể.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân vì những chiến công xuất sắc đã lập nên.
Những mô hình huyền thoại trong quá khứ như H88 của Công an thành phố Hải Phòng.
SBC của Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an là những ngọn cờ đi đầu.
Tạo khí thế thi đua đấu tranh với tội phạm sôi nổi trong toàn lực lượng và có sức lan tỏa đến tận thời điểm hiện tại.
Mỗi một người lính hình sự thật sự có hiệu quả, có chất lượng thì phải là những nghệ sĩ của đời thường.
Những nghệ sĩ của đường phố, khi mình tiếp cận với bất kể một dạng đối tượng nào thì mình đều có một kiến thức cơ bản.
Và mọi việc đều là diễn ra một cách khách quan theo cái trật tự đời sống xã hội.
Thì người lính hình sự phải hiểu hết được những cái trật tự đấy và tính khách quan đó.
Thì mới có thể là có hiệu quả cao, mới có thể có bản lĩnh, mới có thể có tâm nghề.
Không chỉ riêng lĩnh vực hình sự, các mô hình đa dạng, phong phú, sát với yêu cầu nhiệm vụ.
Cũng luôn được phát động trong mọi lĩnh vực công tác công an.
Xuyên suốt qua hàng chục năm, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc đã tạo thành động lực mạnh mẽ.
Động viên toàn thể cán bộ chiến sĩ tham gia lập thành tích.
Qua các mô hình cụ thể, các nhiệm vụ cụ thể được hoàn thành xuất sắc.
Đã giúp tỷ lệ tội phạm ngày một được kéo giảm.
Bằng nhiều các hình thức, biện pháp cụ thể, sáng tạo gắn với chức năng nhiệm vụ của từng đơn vị.
Thì mỗi một đơn vị lực lượng đều có phong trào thi đua riêng.
Như là lực lượng an ninh thì có phong trào hướng về cơ sở, bám sát địa bàn.
Lực lượng cảnh sát thì có phong trào vì nước vì dân, quên thân phục vụ.
Thế và từ các phong trào thi đua thì đã xuất hiện nhiều các cái mô hình điển hình.
Tuy với các cái tên gọi khác nhau nhưng đều hướng tới cái mục đích.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch vững mạnh, giỏi về nghiệp vụ.
Dũng cảm mưu trí trong đấu tranh trấn áp tội phạm.
Góp phần giữ vững an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thế và thông qua phong trào thi đua thì là động lực để giúp cho cán bộ chiến sĩ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Từ mọi ngõ ngách của thành phố đến những nẻo đường nơi vùng sâu, vùng xa.
Tinh thần thi đua yêu nước trong công an nhân dân luôn được phát huy.
Và dường như khi khó khăn, hoạn nạn thì tinh thần thi đua đó lại càng có dịp bùng cháy hơn bao giờ hết.
Và trong thời điểm bối cảnh đại dịch với bao khó khăn thách thức như vậy.
Từ năm 2021, lực lượng Công an Nhân dân vinh dự được Đảng, Nhà nước giao một nhiệm vụ rất quan trọng.
Đó là xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Đây là hai dự án rất lớn chưa từng có tiền lệ.
Bộ Công an xác định việc thực hiện hai hệ thống này vừa là trách nhiệm pháp lý, trách nhiệm chính trị.
Vừa là mệnh lệnh công tác và cũng là danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Cũng chính từ đây, rất nhiều phong trào thi đua trong chiến dịch cấp căn cước công dân gắn chip được phát động.
Tất cả với tinh thần thần tốc, quyết liệt, hiệu quả.
Việc mà hoàn thành cấp căn cước công dân xong thì là một cái niềm rất là tự hào của công an xã Xuân Sơn.
Tại vì công dân 100% công dân trên xã mình đều có căn cước công dân.
Niềm vui giản đơn ấy chính là thành quả trong hành trình vượt khó của lực lượng công an xã Xuân Sơn.
Công tác tại địa bàn rộng gần 15 km.
Trung bình mỗi cán bộ chiến sĩ phụ trách bình quân gần 3.000 nhân khẩu.
Những áp lực là không hề nhỏ.
Tinh thần làm hết việc, không làm hết giờ.
6.626 nhân khẩu đủ điều kiện cấp căn cước công dân trên địa bàn xã Xuân Sơn đã được thu nhận.
Về đích sớm gần 2 tháng, vượt mốc thời gian theo mệnh lệnh 01 của Công an thành phố Hà Nội.
Thành tích đó là minh chứng từ một phong trào thi đua.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho công dân về giấy tờ tùy thân.
Để tránh việc công dân phải đi lại nhiều lần.
Ngoài ra thì công an xã đã tập trung các dữ liệu cần làm sạch.
Đối với những trường thông tin công dân.
Thiếu thông tin cư trú để đảm bảo cho việc cấp căn cước công dân.
Sau khi mà chúng tôi đã tiếp nhận cái chiến dịch.
Từng chỉ tiêu được giao.
Chúng tôi đều cố gắng thi đua với nhau.
Bên với nhau trước.
Xong là từ xã phường lại thi đua với xã phường khác.
Làm sao để chúng tôi nhìn đấy là động lực.
Kể từ khi Bộ Công an khởi động chiến dịch cấp căn cước công dân.
Gắn chip điện tử.
Hành trình hơn 3 năm.
Những tổ cấp căn cước công dân đã đi từng nhà.
Gặp tình người.
Và từng trường hợp.
Đặc biệt, để đảm bảo việc bỏ sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú giấy.
Theo luật cư trú.
Bộ Công an đã mở đợt cao điểm 90 ngày đêm.
Trong đó việc dự kiến cấp căn cước công dân.
Là một trong những.
những nỗ lực cố gắng

vì vậy lực lượng công an các địa phương
Phá trong thi đua.
và hành động.
Phòng quản lý chính đã tham mưu.
Giám đốc công an tỉnh ban hành kế hoạch.
Ngày đêm cao điểm.
Về tuyên truyền cấp căn cước công dân.
Công an tỉnh Bắc Giang xác định là sẽ.
Về đích trước ngày 15 tháng 7.
Chúng tôi ứng trực 100% để đảm bảo.
Cấp căn cước cho nhân dân.
Những công dân đi làm ăn xa trở về địa phương.
Hoàn toàn nhân dân trên địa bàn được cấp căn cước công dân.
Phối hợp với công an phường xã.
Để vận động cho công dân đến tận nơi.
Để làm căn cước.
Và những cái trường hợp mà già yếu bệnh tật.
Thì tổ lưu động nó cũng.
Di chuyển máy đến tận nhà người dân.
Tôi không bao giờ coi cái việc cấp căn cước công dân là.
Là cái áp lực.
Và đấy là những cái động lực.
Cái phong trào thi đua thì nó là niềm động viên.
Cho từng cán bộ chiến sĩ.
Và động lực cho cán bộ chiến sĩ.
Để thúc đẩy hàng ngày những công việc.
Bỏ sức mình không biết mệt mỏi.
Chiến dịch cấp căn cước công dân đang.
Bước vào giai đoạn nước rút.
Những khó khăn thách thức đã dần lùi lại phía sau.
Nhường chỗ cho những trái ngọt.
Khi đến nay 19 tỉnh thành phố.
Đã hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân.
Trước thời hạn.
Sức lan tỏa từ một chiến dịch.
Đã và đang thụ.
Một ngọn lửa phong trào thi đua trong Công an Nhân dân.
Và phần thưởng.
Có lẽ không gì lớn lao hơn.
Là niềm vui.
Sự hài lòng và ủng hộ của nhân dân.
Qua đó giúp con tàu.
Mang tên Việt.
Nam thành công trên hành trình hình thành công dân số.
Xã hội số và kinh tế số.
Gần dân, bám bản.
Bất kể giờ nào nhận được thông tin cần sự giúp đỡ.
Hay các vấn đề phát sinh liên quan đến an ninh trật tự.
Là các anh có mặt giải quyết kịp thời.
Với trái tim nhiệt huyết, tận tụy với nhân dân.
Băng rừng, vượt suối.
Không quản ngày đêm về với bà con.
Vốn là câu chuyện hàng ngày của lực lượng này.
Vâng, lực lượng công an chính quy về xã.
Đã tạo nên nhiều chuyển biến tích cực.
Về tình hình an ninh trật tự.
Góp phần phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Và đem lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Tại huyện miền núi Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Thượng úy Phạm Văn Nãy.
Cán bộ công an xã Ba Lế.
Đã trở thành người bạn đồng hành.
Được bà con dân bản yêu mến.
Như chính tình yêu mà anh dành cho buôn làng.
Đây là một tấm gương sáng điển hình.
Trong phong trào thi đua yêu nước.
Học tập và làm theo tư tưởng của Bác.
Từ những việc làm dung dị hàng ngày.